Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera để điều tra làm rõ nhóm đối tượng ném bom xăng vào nhà một người dân.
Gây cháy ở phường Bửu Long vào dạng sáng ngày hôm qua.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 1 giờ sáng, trong lúc gia đình ông Cao Thanh Bình.
Ở số 17/6A, khu phố 3, phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, đang ngủ.
Thì nghe tiếng nổ lớn phía cổng trước. Lúc này ông Bình ra xem thì phát hiện lửa cháy.
Ngay cổng nhà nên đã hô hoán và dùng bình chữa cháy mini để dập lửa.
Ngay trong đêm, công an phường Bửu Long đã có mặt tại hiện trường xác minh điều tra làm rõ vụ việc.
Qua hình ảnh camera ghi lại cho thấy có 3 đối tượng đi trên một xe mô tô lưu thông.
Trên đường Nguyễn Đình Chiểu, khi đến gần nhà ông Bình thì hai đối tượng cầm bom xăng.
Châm lửa ném vào nhà bốc cháy dữ dội. Ông Bình cho biết thời gian gần đây.
Vợ chồng ông có xảy ra mâu thuẫn với một số người và từng bị đối tượng lạ mặt đánh gây thương tích.
Đập phá tài sản.